Về diễn biến mới nhất tại Hà Nội, theo thông tin từ Sở Y tế thành phố.
Từ 6 giờ sáng nay cho đến 12 giờ trưa nay, trên địa bàn ghi nhận 6 ca mắc mới.
Tất cả đều đã được cách ly.
Sáng nay, tỉnh này đã cử hai đoàn cùng với phương tiện tới thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Bến xe miền Đông, phường Long Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 1.700 người dân Đồng Nai có mặt từ rất sớm, chờ đợi để được lực lượng công an đưa đón về Đồng Nai.
Trong số này có nhiều người già, phụ nữ mang thai và trẻ em, một số là học sinh sinh viên.
Người dân lao động tự do không có việc làm ổn định, công nhân lao động nghỉ việc.
Do công ty tạm ngưng sản xuất vì ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Hơn 3 tháng rồi. Thì em đăng ký đoàn này cách đây khoảng một tháng.
Tới hôm nay được đoàn cho hay là.
Là mình có tin được nhà nước hỗ trợ về được về quê.
Thì hôm nay rất là phấn khởi được ra đây được anh em tặng tin cho về quê.
Thành thật cảm ơn.
Thì em bị ảnh hưởng bởi dịch đó thì lâu lắm rồi, mà công việc của em là giáo viên nữa.
Cho nên em cũng muốn về sớm. Hôm nay được tỉnh đón về thì em cũng rất là vui.
Rất là cảm ơn ban lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã quan tâm.
Sinh viên ở trong này thì.
Nói chung là cũng được.
Hỗ trợ cho về đồ ăn thức uống nhưng mà.
Nói chung là giờ được lãnh đạo tạo điều kiện cho về quê thì cảm thấy rất là vui mừng phấn khởi.
Vì được về đoàn tụ với gia đình ạ.
Để tạo điều kiện cho công dân Đồng Nai từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các sở ban ngành xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với các địa phương lập danh sách đăng ký số công dân đang làm việc tại tp hcm.
Và tỉnh Bình Dương có nguyện vọng về quê tránh dịch.
Các công dân từ thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương trước khi về Đồng Nai bắt buộc phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Những trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính đã được lực lượng chức năng tổ chức test nhanh tại chỗ.
Khi có kết quả âm tính mới được lên xe để về Đồng Nai.
Để hỗ trợ công dân không có phương tiện cá nhân về quê.
Tỉnh Đồng Nai quyết định hỗ trợ 14 chuyến xe khách loại 40 chỗ ngồi, trên xe có nhân viên y tế đi cùng.
Bên cạnh đó, người dân còn được hỗ trợ một phần quà gồm bánh mì, sữa và nước uống. Lực lượng chức năng dẫn đoàn đưa công nhân về Đồng Nai, bảo đảm an toàn giao thông và các quy định phòng chống dịch. Đoàn công tác đã.
lực lượng chức năng dẫn đoàn đưa công nhân về đồng nai bảo đảm an toàn giao thông và các quy định phòng chống dịch
Toàn trong cái suốt cái lộ trình di chuyển của bà con từ thành phố Hồ Chí Minh về tới bến sân vận động Đồng Nai.
Trong đó tại sân vận động Đồng Nai, sau khi đưa bà con về đó.
Thì Ủy ban nhân dân các huyện sẽ tổ chức đoàn đón bà con về tới cái nơi cư trú.
Và thực hiện các biện pháp để đảm bảo phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế.
Sau khi lực lượng chức năng đưa đón hơn 2.000 người từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Về tập kết tại khu vực sân vận động Đồng Nai ở phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng tiếp tục giao cho công an các địa phương chịu trách nhiệm dẫn đoàn, đưa công nhân về đến nơi cư trú.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng đưa số công nhân chưa được tiêm phòng ngừa COVID-19 đi cách ly tập trung theo quy định.
Đồng thời yêu cầu những người dân đã tiêm mũi 1 cách ly y tế tại nhà trong vòng 14 ngày.
Và người dân đã tiêm đủ 2 mũi chỉ cách ly y tế tại nhà trong vòng 7 ngày để theo dõi.